Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã áp dụng công nghệ robot trong phẫu thuật cột sống.
Việc ứng dụng thành công kỹ thuật cao này đã mang đến cơ hội điều trị tốt hơn.
Cho những người bệnh mắc các bệnh lý về cuộc sống.
Với ứng dụng này, bệnh nhân được gây mê, tiến hành gắn khung định vị trên xương sống.
Sau đó đồng bộ hóa hình ảnh 3D, chọn trạm điều hành cho robot.
Sau đó bệnh nhân được tiến hành mổ dưới sự hướng dẫn và điều khiển của cánh tay robot.
Nếu như trước đây để bắt 4 vít với mỗi phẫu thuật viên.
Giàu kinh nghiệm cũng cần 1 tiếng 30 phút. Nay với sự hướng dẫn của robot, việc bắt 4 vít chỉ diễn ra trong vòng 30 phút. Với việc sử dụng cái phẫu thuật robot.
nay với sự hướng dẫn của robot việc bắt bốn vít chỉ diễn ra trong vòng ba mươi phút
Sử dụng robot thay thế để giúp các bác sĩ định vị và tiến hành các thao tác chính xác nhất trên xương sống của người bệnh.
Trong khi lượng tia phóng xạ phát ra được giảm thiểu tối đa để tránh gây hại cho cả bác sĩ và người bệnh.
Ngoài ra, việc sử dụng robot còn giảm những tổn thương không cần thiết đến các vùng mô và tế bào xung quanh, tránh được những rủi ro trong phẫu thuật. Cái sử dụng cái tia X quang nhiều lần sẽ gây ảnh hưởng.
tránh được những rủi ro
Có tổn thương phần mềm và sẽ tránh được cái nguy cơ nhiễm trùng cũng như là mất máu vào độ phục hồi của người bệnh rất nhanh.
Nhóm bệnh lý tại cột sống rất thường gặp và càng phổ biến hơn ở các đối tượng lớn tuổi hay phải vận động nhiều.
Việc ứng dụng công nghệ robot định vị chính xác trong phẫu thuật cột sống tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mang đến nhiều cơ hội điều trị tốt hơn cho những người bệnh mắc các bệnh lý về cột sống trong tỉnh và khu vực lân cận.